Chào mừng 87 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, 60 năm ngày thành lập Hội Mỹ thuật Việt Nam.
Và chào đón năm mới Đinh Dậu 2017, triển lãm tranh xuân đã được tổ chức tại Hà Nội.
Triển lãm tranh xuân đã trở thành một hoạt động thường niên do Hội Mỹ thuật Việt Nam tổ chức.
Dành cho các tác giả Hà Nội. Triển lãm tranh xuân năm nay trưng bày 203 tác phẩm của trên 200 tác giả.
Với nhiều chất liệu phong phú như sơn dầu, sơn mài, lụa, giấy gió, tranh thuốc nước, bột màu, v v.
Với sự đa dạng về phong cách, bút pháp mang dấu ấn riêng của từng tác giả.
Nội dung các tác phẩm đa dạng từ tĩnh vật trong nhà, hoa cỏ thiên nhiên cho đến tranh con giáp.
Tất cả đều ẩn chứa niềm vui, niềm hân hoan cho ước vọng một năm mới với nhiều thành công và may mắn.